Tuần lễ tự hào Hà Nội 2020 là sự kiện thường niên nhằm tôn vinh sự tự do trong cách thể hiện bản thân cũng như trong tình yêu, mà không phân biệt xu hướng tình dục hay bản dạng giới.
Diễn ra từ ngày 14 đến ngày 20 tháng 9 tại Hà Nội. Năm nay, tuần lễ có chủ đề Where are you? Bạn đang ở đâu?
5 năm trở lại đây, Phạm Hương Giang đã là gương mặt quen thuộc với các hoạt động phong trào ủy quyền của cộng đồng người đồng tính, song tính, chuyển giới và đa dạng giới.
Để có được ngày hôm nay, Giang đã phải trải qua những quãng thời gian khó khăn khi bị chính đồng nghiệp quấy rối, miệt thị.
Người đồng tính nữ thường là nạn nhân của các hành vi quấy rối tình dục và bạo lực tình dục.
Có những người thì bị ép kết hôn với người khác giới, bị ép quan hệ tình dục với người khác giới hay là bị miệt thị qua lời nói.
Hậu quả rất đáng buồn là trong nghiên cứu của mình thì có đến 11% từng tìm đến cái chết và có đến 30% bị trầm cảm nặng.
Câu chuyện của Giang là một trong.
Số rất nhiều những câu chuyện thường gặp của cộng đồng LGBTI tại Việt Nam nói riêng và trên toàn thế giới nói chung.
Với hy vọng và ước mơ về một Việt Nam cởi mở hơn, từ năm 2012, Tự hào Hà Nội, trước đây là Việt Pride Hà Nội.
Đã trở thành sự kiện thường niên nhằm góp phần tôn vinh những giá trị tốt đẹp của tình yêu và sự tự do.
Giúp cộng đồng LGBTI tự tin hiện diện nhiều nơi với sự tự hào về chính bản thân mình.
Chúng tôi mong muốn cộng đồng LGBTI có một cuộc sống đầy đủ, đa dạng và có thể thể hiện tình yêu.
Và sự tự do của mình. Để làm được điều này, chúng tôi muốn nhấn mạnh tới tầm quan trọng của việc chấp nhận và ủng hộ cộng đồng LGBTI.
Năm 2020, cùng với buổi tham quan trực tuyến đến bảo tàng Anstreet, thủ đô Stockholm, Thụy Điển.
Và buổi tọa đàm mở chia sẻ về kinh nghiệm của Thụy Điển phát triển một xã hội văn minh, hiện đại, công bằng và không ai bị bỏ lại phía sau.
Hà Nội Pride 2020 cũng nhận được sự ủng hộ nhiệt tình của nhóm các nước G4 gồm Canada, New Zealand, Na Uy và Thụy Sĩ.

Và đoàn kết của cộng đồng LGBTI. Để mang lại sự đổi thay, tất cả chúng ta đều phải hành động.